Thật chưa được kiểm chứng, xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhiều tổ chức cá nhân, gây hoang mang, ảnh hưởng xấu trong dư luận nhân dân. Dù đã bị xử phạt và đã được tuyên truyền cảnh báo nhiều lần, nhưng Xuyến vẫn cố tình vi phạm. Khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Xuyến, lực lượng công an thu giữ 3 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một bộ dụng cụ để livestream và một số tài liệu khác. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đang thụ lý điều tra vụ án chế tạo mua bán trái phép vũ khí quân dụng xảy ra tại địa bàn thành phố Sa Điếc và huyện Lai Vung. Trước đó, Công an thành phố Sa Điếc đã bắt giữ Trần Minh Hoài, còn gọi là Hoài Quái Thú, trú thành phố Sa Điếc, trong một vụ án cố ý gây thương tích, thu giữ một khẩu súng ngắn và 25 viên đạn. Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trần Anh Huy, trú huyện Lai Vung, thu giữ 4 khẩu súng cùng nhiều tang vật có liên quan.
Theo điều tra, từ cuối tháng 10 năm 2023, Huy đã nhiều lần đặt mua súng và các linh kiện trên mạng xã hội rồi lắp ráp chế tạo súng để bán lại cho Hoài và nhiều đối tượng khác để kiếm lời.
Liên quan đến vụ sập mái nhà đang thi công tại Thái Bình khiến nhiều người thương vong.
Vào tối ngày hôm qua, Nguyễn Văn Đoàn, chú huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã bị khởi tố bắt tạm giam để phục vụ điều tra.
Theo điều tra, Đoàn thuê mặt bằng đất để xây dựng công trình nhà ở.
Sau khi được cấp phép, Đoàn tự ý thay đổi thiết kế và thi công xây dựng công trình không đúng với giấy phép đã được cấp.
Quá trình xây dựng, Đoàn cũng không thuê đơn vị giám sát kỹ thuật, giám sát an toàn độc lập mà tự mình trực tiếp chỉ đạo thi công.
Đến chiều ngày 12 tháng 12, khi công nhân đang thi công đổ bê tông mái thì bất ngờ đổ sập khiến 3 người tử vong và 5 người bị thương.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hoàng Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại 4/132 Vạn Kiếp, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng là đối tượng Vũ Anh Đức, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại 32B trên 88 Phạm Hữu Điều, phường Niệm Nghĩa, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.